Là các hoạt động sản xuất, kinh doanh các loại phân bón vô cơ, phân bón hữu cơ dán các nhãn hiệu nổi tiếng, có nguồn gốc nước ngoài.
Nhưng thực chất chỉ là các sản phẩm phân bón kém chất lượng, không rõ nguồn gốc, xuất xứ, được sản xuất hoặc đóng gói tại nhiều nơi ở trong nước.
Không đủ điều kiện theo quy định diễn ra trên hầu hết các địa bàn trọng điểm về trồng trọt trên cả nước.
Gây ảnh hưởng đến nguồn nước, đất trồng trọt, gây ô nhiễm môi trường, gây thiệt hại lớn cho nông dân, các doanh nghiệp chân chính.
Nền sản xuất nông nghiệp và đời sống, sức khỏe của nhân dân.
Điều đáng nói là khi lực lượng chức năng lấy mẫu phân bón giả đi kiểm nghiệm tại Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Thì thành phần chính trong phân bón NPK tổng hàm lượng dinh dưỡng chỉ có 1,9%, còn lại chủ yếu là đất sét, bột đá vôi, rác.
Có nhiều vụ đã bị bắt quả tang, quyết định khởi tố, nhưng lòng vòng một thời gian rồi bị chìm xuống.
Như vụ của công ty Tân Trường Sinh Hải Dương, vụ công ty cổ phần Thuận Phong Đồng Nai. Cùng tham gia phân tích bình luận trao.